Thưa quý vị và các bạn, chương trình tác phẩm mới số tháng 4 năm 2000.
Với chủ đề Mùa ve vẫn đợi của truyền hình nhân dân sẽ giới thiệu đến quý vị và các bạn các ca khúc sau.
Hà Nội mùa rơi lá, nhạc Quang Hiển, lời thơ Thanh Vân, Gửi về quan họ của nhạc sĩ Thế Hùng.
Mùa ve vẫn đợi của nhạc sĩ Đức Dũng, Bốn mùa yêu thương của nhạc sĩ Trần Hùng.
Và Sơn Tây Địa Linh Nhân Kiệt của nhạc sĩ Phi Cẩm Thúy.

hà nội mùa rơi lá
Mùa xuân chưa muốn sang, mùa hạ chưa muốn đến. Người đi sau lỗi hẹn đề, mưa nghiêng cuối trời.
Đường xưa một mình tôi, hàng sâu già bối rối.
Gió tháng tư buồn thổi lệ lá vàng rơi rơi.
Chơi vơi những chiếc lá xoay tròn trong ngóng đợi.
Khi nằm im bên cội, vẫn níu chân người qua.
Tạm biệt những mùa hoa, Hà Nội mùa rơi lá, xôn xao lối cũ tình yêu người đi.
Tạm biệt những mùa hoa, Hà Nội mùa rơi lá.
Xôn xao lối cũ tình yêu, người đi xa.
tạm biệt những mùa hoa hà nội mùa rơi lá
Xôn xao lối cũ tình yêu. Người đi xa. Mùa xuân ai đi.
tạm biệt những mùa hoa hà nội mùa rơi lá